Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã công bố kịch bản đêm chung kết lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2000.
Và trao giải cuộc thi trình diễn pháo hoa trên máy tính năm 2015.
Sau gần 2 tháng tổ chức, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng với chủ đề Tỏa sáng Ngũ Hành Sơn.
Đã đi đến kết thúc và hứa hẹn bùng nổ đầy ấn tượng trong đêm chung kết.
Vào tối ngày 24 tháng 6 trên sông Hàn với chủ đề là Mộc.
Theo ban tổ chức, tính đến thời điểm này, chi phí đầu tư cho lễ hội pháo hoa quốc tế là trên 129 tỷ đồng.
Trong đó kinh phí từ các nhà tài trợ bao gồm hiện vật được quy đổi là trên 37,5 tỷ đồng.
Doanh thu từ bán vé là 16,2 tỷ đồng. Tổng lượng khách du lịch tới Đà Nẵng trong dịp này đã tăng tới 50%.
Tại lễ hội năm nay có 8 đội tham gia, ban tổ chức đã chấm chọn ra 3 đội xuất sắc vào dự đêm chung kết.
Gồm đội của Anh, Úc và Ý.
Ý.
Đêm chủ đề mộc hứa hẹn sẽ mang lại cho khán giả những màn trình diễn pháo hoa ấn tượng và mãn nhãn.
Cùng với phần trình diễn nghệ thuật đặc sắc của các nghệ sĩ tên tuổi đến từ trong nước và quốc tế.
Đây sẽ là đêm hội tụ của những tác phẩm mang đậm tinh thần mộc với sự thể hiện của những ngôi sao hàng đầu.
Như Đăng Dương, Mỹ Linh, nghệ sĩ violon Hàn Quốc Jimmy Ko.
Nhân dịp này, ban tổ chức trao giải cho các tác giả xuất sắc của cuộc thi trình diễn pháo hoa trên máy tính.
Với các tác phẩm Đà Nẵng Hòn Ngọc Thô, Thổn thức sông Hàn và Hello Việt Nam của các tác giả đến từ Đà Nẵng và Hà Nội.